Liên quan đến những thiếu sót trong việc khởi tố, truy tố, xét xử không đúng pháp luật đối với ông Hàn Đức Long ở xã Phúc Sơn, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang, dẫn đến ông Long bị tù oan 11 năm.
Chiều qua ngày 25 tháng 4, thay mặt cho các cơ quan tiến hành tố tụng, đại diện Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã công khai xin lỗi ông Hàn Đức Long theo luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước.
Nhà ông Hàn Đức Long ở thôn Yên Lý, xã Phúc Sơn, huyện Tân Uyên, tỉnh Bắc Giang, ngày 25 tháng 4 đông hơn ngày thường bởi người thân cùng bạn bè đến chung vui và chúc mừng.
Kể từ ngày được trả tự do, ông Long thường xuyên đau yếu do bệnh huyết áp cao và đau đầu. Lần đầu tiên sau 11 năm ngồi tù, ông đã mặc tấm áo mới để đến dự buổi xin lỗi công khai do bị án oan.
Được trả tự do trở về địa phương. Ngày hôm nay tôi chỉ biết nói.
Câu trước hết là tôi cảm ơn Đảng và Nhà nước cùng các luật sư và các phóng viên đài báo đã giúp tôi mà minh oan cho tôi.
Ông Hàn Đức Long bị kết án phạm tội giết người, hiếp dâm trẻ em tại bản án hình sự sơ thẩm số 48/2011 của Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Giang và bản án hình sự phúc thẩm số 706/2011 của Tòa án Nhân dân tối cao tại Hà Nội với mức phạt cao nhất là tử hình.
Sau khi xét mức phúc thẩm, ông Long có nhiều đơn kêu.
Oan đề nghị xem xét, kiểm tra lại vụ án, luật sư Phạm Văn Cương, người tham gia bào chữa cho ông Hàn Đức Long trong nhiều phiên tòa, đã chỉ ra những điểm bất minh trong vụ án này.
Qua tức là biên bản khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, qua biên bản tức là thu thập các dấu vết, rồi thu thập các nhân chứng thì không có một tài liệu chứng cứ nào liên quan đến Hàn Đức Long.
Như vậy là theo tức là điều 72, tức là Bộ luật Tố tụng hình sự, thì nó phải tức là nó phải cái lời khai duy nhất. Tức.
Của đối tượng không phải là cái lời để coi như anh kết tội.
Tại quyết định giám đốc thẩm số 20 ngày 22 tháng 11 năm 2014 của Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao tuyên hủy bản án hình sự phúc thẩm của Tòa phúc thẩm Tòa án Nhân dân tối cao tại Hà Nội và bản án hình sự của Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Giang để điều tra lại theo thủ tục chung.
Ngày 20 tháng 12 năm 2016, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Giang ra quyết định đình chỉ vụ án đối với bị can Hàn Đức Long.
Chiều ngày 25 tháng 4, tại xã Phúc Sơn, huyện Tân Yên, Bắc Giang, thay mặt cho các cơ quan tiến hành tố tụng, đại diện Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã công khai xin lỗi ông Hàn Đức Long theo luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước.
Tuy nhiên, buổi xin lỗi ông Long đã trở nên náo loạn khi gia đình của nạn nhân trong vụ án mà ông Long bị buộc tội oan đã bức xúc lớn tiếng khi cơ quan tố tụng chưa xác định được hung thủ vào vụ giết người này.